Vâng ạ, chị Mỹ Hạnh, ngày hôm qua thì miền Bắc được dự báo nhiệt độ lên tới 29 30 độ C.
Tuy nhiên sau đó thì trời lại lạnh này, mù này, độ ẩm tương đối cao nữa.
Không biết là tình hình ngày hôm nay như thế nào ạ?
Vâng, chị Linh Chi, thưa quý vị khán giả.
Và ngày hôm nay thì khu vực Tây Nguyên, Nam Bộ có nắng nóng hầu hết.
Bắc Bộ cũng như là miền Trung trời chỉ ấm chứ chưa thể lên tới nhiệt độ là trên 30 độ.
Buổi sáng thậm chí vẫn lạnh và có mưa nhỏ.
Vì vậy lúc quý vị đi làm và trẻ nhỏ đi học thì buổi sáng vẫn cần mặc áo ấm.
Vâng ạ, ngày hôm qua thì nhiều người vẫn còn than phiền về cái tình trạng nồm ẩm.
Đặc biệt là những cái nhà dân ở những cái nơi thấp tầng này hay trong những cái ngõ nhỏ.
Thì cái tình trạng này càng trở nên nghiêm trọng hơn.
Không biết thế này hôm nay thì đã cải thiện hơn chưa?
Và ngày hôm nay thì thời tiết nồm ẩm vẫn tiếp diễn.
Vì là miền Bắc đang tiếp tục bước vào một cái đợt nồm ẩm mới.
Và quý vị hãy để nhà không bị ẩm ướt thì quý vị hãy luôn đóng chặt các cửa.
Và nếu mà lau nhà thì chúng ta hãy lau bằng khăn khô.
Đồng thời là hãy lưu ý trẻ nhỏ khi mà chạy nhảy trên sàn nhà rất là dễ trơn trượt.